Bộ Thông tin và Truyền thông vừa cấp phép triển khai thử nghiệm mạng và dịch vụ viễn thông 5G cho Mobifone.
Theo đó, Mobifone sẽ triển khai thử nghiệm 5G tại các thành phố như Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian của giấy phép là từ 23 tháng 4 năm 2019 đến 22 tháng 4 năm 2020.
Trong thời gian này, Mobifone sẽ cung cấp dịch vụ thử nghiệm 5G miễn phí cho khách hàng các ứng dụng dữ liệu tốc độ siêu cao MBB.
Đến thời điểm hiện tại, hai nhà mạng tại Việt Nam là Viettel và Mobifone đã được cấp giấy phép thử nghiệm 5G.
Kết thúc thời gian thử nghiệm, nếu công nghệ 5G hoạt động tốt và ổn định, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ cho triển khai đồng loạt dịch vụ này tại Việt Nam.